Định của bác sĩ, chứ các nhà cứ tự dùng có khi cúm chẳng khỏi lại sinh thêm bệnh khác.
Ngay lập tức, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có văn bản về việc bảo đảm cung ứng, kiểm soát chặt chẽ giá thuốc điều trị cúm mùa.
Mong muốn của cư dân mạng đó là các ngành liên quan phải nhanh chóng vào cuộc để không gây thêm lo lắng cho người dân.
Còn người dân cũng phải bình tĩnh, tránh tạo điều kiện cho các đối tượng trục lợi.
Hành động tăng giá thuốc, lợi dụng dịch bệnh để thu lợi là hành động không chấp nhận được, cần phạt nặng.
Người cần thì không có, người có thì dùng sang bậy rồi lại phải nhập viện vì biến chứng.
Quá khổ với thói quen dùng thuốc vô lối của người Việt.
Người dân cứ tích chữ thuốc lại thành gián tiếp tạo điều kiện cho các hiệu thuốc trục lợi tăng giá.
Thực tế, ngành y tế đã nhiều lần đưa ra khuyến cáo về việc người dân không nên tự ý sử dụng thuốc.
Đặc biệt là thuốc kháng virus như Tamiflu mà phải tuân theo hướng dẫn của thầy thuốc.
Đây là loại thuốc được chỉ định trong trường hợp người bệnh nhiễm cúm, nghi ngờ hoặc xác định có biến chứng hoặc có yếu tố nguy cơ.
Việc tự ý sử dụng có thể làm tăng nguy cơ kháng thuốc, dẫn đến những tác dụng không mong muốn và tổn thất về kinh tế.
Thông tin này đã được nhanh chóng chia sẻ trên mạng xã hội cùng với nhiều biện pháp phòng chống dịch cúm A khác.
Trước khi dùng bất cứ loại thuốc gì, đều nên xin ý kiến cụ thể của bác sĩ.
Phải xem cơ địa và tình hình sức khỏe hiện tại, chứ không thể dùng bừa được đâu.
Bệnh virus nên mọi người chịu khó đeo khẩu trang phòng bệnh, tích trữ thuốc làm gì cho tốn kém.
Nhà có trẻ nhỏ và người già thì nên cho các bé các cụ đi tiêm phòng cúm đầu mùa.
Như vậy rất văn minh và phòng chống bệnh rất tốt.
Cần phải thận trọng, đề phòng, không chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Thiếu trách nhiệm với cúm mùa hè và thu đông.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh cúm A đang có dấu hiệu gia tăng.
Mỗi người dân nên đeo khẩu trang, giữ khoảng cách với người xung quanh để phòng chống lây lan.
Nên vệ sinh mũi, họng hàng ngày bằng nước muối, ăn uống đủ chất để nâng cao thể trạng.
Đặc biệt, người lớn trẻ em cũng cần duy trì việc tiêm vaccine nhắc lại hàng năm.
Để duy trì khả năng bảo vệ trước sự biến đổi của các chủng cúm. Thưa quý vị và các bạn, quốc lộ 31 trên địa bàn tỉnh Bắc Giang dài khoảng 97 km qua.
Và các cơ quan chức năng đã có giải pháp gì để xử lý vấn đề này?
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Sinh sống trên mặt đường quốc lộ 31 đã nhiều năm nay.
Ông Đỗ Quang Lãng là người thấm thía và hiểu rõ nhất về con đường này.
Mặt đường bong chóc xuống cấp nghiêm trọng khiến việc di chuyển của người dân gặp không ít nguy hiểm.
Thậm chí có đoạn mặt đường bị hư hỏng gần hết chiều rộng mặt đường.
Và sau mỗi trận mưa tạo thành những vũng ao nhỏ như thế này.
Chúng tôi đi lại rất vất vả, khổ lắm.
Nắng nuôi những cái thứ này khác, nó tắc đường thì phải nói là rất vất vả.
Không những những cái mùa đấy hay mùa này thì các anh xem đây.
Đường lầy lội chúng tôi đi ở đây chúng tôi thấy phức tạp, vất vả lắm.
Nhìn mặt đường như thế này thì quý vị và các bạn là cũng có thể cảm thấy là cái sự khó khăn khi di chuyển trên tuyến đường này.
Và sẽ càng khó khăn và nguy hiểm hơn nữa khi tuyến đường này là một trong tuyến đường.
Tập trung rất nhiều phương tiện có tải trọng lớn đi từ Bắc Giang lên Lạng Sơn.
Những vụ tai nạn giao thông cũng là điều khó tránh khỏi.
Bởi người dân ngoài việc phải vượt qua những ổ voi, ổ gà thì còn phải tránh những chiếc xe có tải trọng lớn như thế này.
Và do hoàn cảnh như vậy, người dân đã trở thành những tay lái điệu nghệ.
Nhưng cũng có không ít người do ám ảnh bởi các vụ tai nạn giao thông.
Nên mỗi khi ra đường đều ngập ngừng như thế này.
Em có bị ngã một lần rồi, nhưng mà đợt đấy là ngã nó xước sát nhẹ thôi.
Tại vì cái đường này nó rất nhiều ổ gà, nó quá xấu, cái đường này nó rất là xấu luôn đấy.
Nhất là cái lúc mà rải sỏi ấy, thỉnh thoảng đổ một ít sỏi ấy, bụi mù tăm tít không nhìn thấy gì luôn ấy.
Có nhiều lần thì là rải đá nhưng mà rải đá thì bụi lắm.
Bọn em ở quanh đây không chịu được.
Đi ở đường thì đi ô tô không nói, như đi xe máy là như đáp cát ở mặt.
Đấy. Còn nếu mà những cái chỗ ổ gà là nhiều người ngã lắm rồi.
Có hôm cả một cái xe gà phi ở đây, gà chết hết.
Xe ô tô thì là không biết nhưng mà xe máy là nhiều con méo hết vành.
Theo ghi nhận thực tế, hiện nay giao thông trên cả tuyến đều khó khăn.
Nhưng đoạn từ thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam đến thị trấn Chũ, huyện Lục Ngạn là đoạn sung yếu, khó khăn nhất.

Tập trung mật độ giao thông qua lại hàng ngày rất lớn. Mật độ giao thông ngày càng tăng cao, đặc biệt là khi vào vụ vải thiều hàng năm.
Mặt cắt đường hẹp không được đầu tư nâng cấp cùng với việc tuyến đi qua nhiều trung tâm các huyện, khu đông dân cư, hạn chế khả năng thoát nước là nguyên nhân dẫn đến kết cấu mặt đường hiện trạng bị hư hỏng nhiều.